Sau hơn 2 tuần Nghị định 100 của Chính phủ có hiệu lực, tình hình tai nạn giao thông đã giảm đáng kể.
Nghị định 100 đã tạo ra hiệu ứng mạnh mẽ, khơi dậy tinh thần nói không với nồng độ cồn khi lái xe trên cả nước.
Đây là đánh giá được đưa ra tại buổi họp báo vừa được tổ chức ngày hôm nay.
Sau 2 tuần ra quân triển khai thực hiện nghị định, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra xử lý 54.892 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phạt tiền 49 tỷ 738 triệu đồng. Trong đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã kiểm tra phát hiện xử lý 6.279 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, phạt tiền 21 tỷ 013 triệu đồng.
Tai nạn giao thông giảm 31 vụ, giảm 38 người chết, giảm 57 người bị thương.